Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị tổng kết 10 năm chương trình trí thức khoa học trẻ tình nguyện.
Hội nghị là dịp để ban tổ chức và lực lượng trí thức trẻ tổng kết lại hoạt động của chương trình.
Trí thức khoa học trẻ tình nguyện Tp Hcm 10 năm qua, xây dựng nội dung hoạt động cho chương trình trong những năm tiếp theo.
Trong những năm qua, chương trình Trí thức trẻ khoa học trẻ tình nguyện Tp Hcm đã tập hợp phát huy tinh thần.
Xung kích tình nguyện của lực lượng trí thức, khoa học trẻ thành phố.
Qua đó, chương trình là cầu nối mang kiến thức khoa học, kỹ thuật và công nghệ của lực lượng trí thức trẻ.
Để giới thiệu, tư vấn hướng dẫn, chuyển giao đóng góp vào quá trình xây dựng và phát triển thành phố.
Đặc biệt là chương trình nông thôn mới.
Qua 10 năm đã có 600 tri thức trẻ tham gia chương trình với hàng chục đội hình khoa học.
Các chuyên đề tư vấn, chuyển giao kỹ thuật và sân chơi khoa học phục vụ cho người dân.
Trên địa bàn tp hcm và các tỉnh lân cận.